Sau 3 ngày làm việc từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 7, Đại hội Đảng bộ huyện Điện Biên lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 đã thành công tốt đẹp.
Đại hội đã bầu ra 38 đồng chí vào Ban Chấp hành Đảng bộ huyện Điện Biên khóa 20, bầu 12 đồng chí vào Ban Thường vụ, đồng chí Phạm Đức Toàn, Bí thư Đảng bộ huyện Điện Biên khóa 19, tái đắc cử chức Bí thư Đảng bộ huyện Điện Biên khóa 20, nhiệm kỳ 2000.
Với tinh thần đoàn kết, dân chủ và trách nhiệm, 255 đại biểu dự đại hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện lần thứ 20.
Được biết, Đại hội Đảng bộ huyện Điện Biên được Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên chọn đại hội điểm. Do vậy, ngay sau đại hội, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Điện Biên đã tổ chức nhận xét rút kinh nghiệm.